Mọi năm những ngày này, người dân làng làm đèn ông sao báo đáp thuộc xã Hồng Quang, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đang phải hối hả sản xuất cho kịp những chiếc đèn ông sao phục vụ cho Tết Trung thu.
Nhưng năm nay do thời tiết không ủng hộ, nhiều nơi bị ảnh hưởng của mưa bão nên đơn đặt hàng cũng ít hơn so với các năm trước.
Còn chưa đầy một tuần nữa là đến Tết Trung Thu.
Thế nhưng, tại làng nghề sản xuất đèn ông sao lớn nhất miền Bắc hiện chỉ còn 2 đến 3 hộ.
Đang hoàn thiện nốt các loại đèn ông sao cỡ trung và cỡ lớn, loại từ 80 cm đến 1 m để bàn giao cho khách hàng.
Đây là loại đèn làm khá công phu, đòi hỏi phải có sự tỉ mỉ của người thợ nên mất khá nhiều thời gian.
Bây giờ nếu như trong cái giai đoạn này thì cứ độ 7 giờ dậy ăn uống xong bắt đầu là ngồi suốt cho đến trưa rồi đến đêm cứ ngồi suốt.
Mà nếu mà ngày công thì cũng chỉ được độ, nhiều lúc đắt là thì cũng được độ 50.000.
Làng nghề Báo Đáp có 7 thôn.
Với khoảng 1.000 hộ thì có tới 300 gia đình làm đèn ông sao truyền thống.
Mỗi năm vào dịp Trung thu, làng nghề sản xuất khoảng 1,5 đến 2 triệu chiếc đèn ông sao các loại.
Xuất bán đi khắp các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Tuy nhiên, năm nay do thời tiết không thuận lợi, mưa bão liên tiếp xảy ra.
Khiến nhiều nơi bị ngập lụt, ảnh hưởng phần nào tới việc chơi Tết Trung thu của các cháu thiếu nhi.
Điều này cũng kéo theo các đơn đặt hàng ít hơn so với mọi năm.
Thị trường thì đầu tiên thì đắt, rất đắt. Bây giờ thì.
Thời tiết bị ảnh hưởng, bị gió bão thì nó chừng.
Bây giờ thì giá giờ rẻ hơn đầu cái hôm mà tháng 5, tháng 6 thì cao hơn tận, giờ thì rẻ hơn.
Dân đáng nhẽ là đang làm gì nữa nhưng mà thấy gió bão này thì thôi ta ngừng lại.
Chậm đi một tí, giá cả nó có xuống tí, hôm nọ thì được, nhưng giờ thì nó xuống một tí.
Cuộc sống hiện đại ngày nay có rất nhiều sản phẩm đồ chơi bắt mắt, hấp dẫn.
Thế nhưng những chiếc đèn ông sao vẫn là hình ảnh.
Đặc trưng nhất của ngày Tết Trung thu, đây cũng chính là động lực để những người thợ thủ công truyền thống.
Vẫn giữ lửa nghề dù thu nhập không còn là bao.